Ty Phúc An do Lê Nhật Huy là giám đốc, người đại diện pháp luật đã mở 121 tờ khai hải quan nhập khẩu hơn 25.764 tấn hạt điều thô theo loại hình nhập nguyên liệu sản xuất xuất khẩu E31. Sau khi nhập khẩu, Huy đưa vào sản xuất và xuất khẩu theo loại hình E62 hơn 2.332 tấn hạt điều nhân, tương đương với hơn 11.662 tấn hạt điều thô nguyên liệu. Để có tiền nhập khẩu hạt điều, Huy đã thế chấp toàn bộ tài sản, nhà đất, kho xưởng với một số ngân hàng, tổng số tiền hơn 500 tỷ đồng. Đến năm 2018, số hạt điều nhập khẩu còn tồn kho, Huy đã lần lượt bán thu được hơn 66,8 tỷ đồng rồi mang đi trả nợ.
Tháng 12 năm 2018, Cục Hải quan tỉnh Bình Phước kiểm tra, phát hiện số lượng hàng hóa tồn kho tại công ty.
Tranh lệch với tồn kho trên hồ sơ khai báo với cơ quan hải quan trước đó.
Ngoài mức án 7 năm tù, Huy còn bị truy thu số tiền hơn 65 tỷ đồng.
Sau khi đã trừ các khoản tiền, bị cáo đã tự nguyện khắc phục hậu quả.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định khởi tố bắt tạm giam đối tượng Trương Thanh Quang.
Chú tỉnh Khánh Hòa, tạm trú tại xã Bắc Sơn, huyện Trảng Bom để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo hồ sơ, Trương Thanh Quang đã dùng điện thoại di động gọi đến một công ty do anh Trần Cao Trí làm quản lý.
Đặt mua gần 300 thùng nước giải khát rồi yêu cầu giao đến nhà bà Bùi Thị Phụng, trú tại xã Phú Ngọc.
Khi đến nơi giao hàng, Quang lấy tên giả.
Là Đàn ra đón và nói nhà bà Phụng là nhà của mình đang ở và yêu cầu các nhân viên giao hàng chuyển 60 thùng nước suối để ở sân nhà.
Và chuyển 200 thùng nước giải khát giá trị gần 35 triệu đồng sang xe ô tô tải của Quang.
Rồi nói các nhân viên giao hàng ở nhà chờ, sau đó nhanh chân lẩn trốn.
Ngày hôm nay, Công an thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương đang xác minh xử lý tài xế xe đầu kéo.
Dừng xe ở giữa đường, cầm gậy gỗ, thách thức.
Tài xế xe tải vì không được nhường đường.
Vào khoảng 8 giờ sáng ngày 9 tháng 4, nam tài xế điều khiển xe đầu kéo chở tôn cuộn.
Chạy dưới cầu vượt Sóng Thần thuộc phường An Bình, thành phố Dĩ An.
Rồi xi nhan chạy ngược chiều để rẽ trái vào công ty.
Lúc này hướng ngược lại có một xe tải đang chạy tới, suýt dẫn tới va chạm với xe đầu kéo.
Sau một lúc không ai nhường ai, tài xế xe đầu kéo bước xuống cầm thanh gỗ.
Yêu cầu tài xế xe tải xuống xe nói chuyện nhưng người này không xuống.
Nắm thông tin, công an thành phố Dị An đã mời tài xế xe đầu kéo lên làm việc.
Người này thừa nhận do nóng nảy không kiềm chế được nên có hành vi gây mất an ninh trật tự.
Hà Nội vẫn áp dụng hình thức tuyển sinh trực tuyến với các lớp đầu cấp năm học 2024-2025.
Trong thời gian từ ngày 1 đến ngày 9 tháng 7 năm 2024.
Năm học 2024-2025, Hà Nội tiếp tục thực hiện tuyển sinh.
Theo tuyến do Ủy ban nhân dân quận, huyện, thị xã quy định.